Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia lại không đồng ý với quan điểm này của cơ quan điều tra.
Trước vụ việc này, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công văn chỉ đạo Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ phối hợp điều tra làm rõ vụ việc này.
Ngày 2 tháng 11 năm 2015, tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh đã cùng với lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát chủ trì cuộc họp với các lực lượng chức năng để nghe báo cáo về vấn đề này.
Báo cáo tại cuộc họp này, cơ quan điều tra cho biết.
Sau khi tiến hành các hoạt động xác minh, thu thập thông tin cũng như qua kết luận của cơ quan chức năng.
Sau khi kiểm định các mẫu phân bón đã thu giữ của công ty Thuận Phong theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra khẳng định vụ việc này không có yếu tố cấu thành tội phạm để khởi tố vụ án.
Có mặt tại cuộc họp, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh cũng đã đồng ý với quan điểm này.

về chất lượng và về nhãn hiệu
thì cũng xin báo cáo những thầm kiến về quan điểm của viện kiểm sát
Đối với chất lượng thì chúng tôi cũng nhất trí cái báo cáo của cơ quan điều tra.
Ở đây là trong 7 cái mẫu, 9 cái mẫu gửi giám định thì có hai cái mẫu là không có cái phương pháp thử, cho nên không thể tiến hành giám định được.
Số còn lại thì là tất cả các cái chỉ tiêu thì đều đạt và vượt.
Và theo như trả lời của cái cơ quan giám định thì các cái chỉ tiêu mà vượt so với cái chỉ tiêu công bố thì đảm bảo là tốt cho cây trồng.
Cho nên đó chúng tôi.
Hoàn toàn nhất trí với cơ quan điều tra về cái chất lượng là không có giả cái chất lượng của cái công ty Bio Uma.
Thứ hai là về nhãn hiệu thì báo cáo các đồng chí thì cũng phải nói là ở đây tài liệu thu thập thì cái công ty Tượng Phong đã được cái công ty Biopuma là cho phép sang chiết đóng chai.
Cái loại từ 1 lít đến là 5 lít và dán cái nhãn hiệu của công ty.

như quý ta dán hết lên cái nhãn hiệu của chai thì ở đây là chúng tôi thống nhất như cơ quan điều tra là cái gì mà sản xuất tại quản lý này là đúng cái bản chất sản phẩm
Tuy nhiên, tại cuộc họp này, đại diện của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia vẫn không đồng ý và giữ nguyên quan điểm là công ty Thuận Phong có dấu hiệu hình sự.
Phát biểu kết luận tại cuộc họp, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát khẳng định những thông tin do Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 sẽ được tiếp thu.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra Công an tỉnh Đồng Nai là đơn vị chịu trách nhiệm trước pháp luật về mọi hoạt động của mình.
Vì thế phải tôn trọng quyết định của đơn vị này.
Đồng thời, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát sẽ chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ của Bộ tham gia thẩm định lại tất cả hồ sơ của vụ việc này để sớm có kết luận cuối cùng.